Ngày 23 tháng 8, Trung tâm Thông tin và Thống kê Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức hội thảo giới thiệu giải pháp xử lý nước loại bỏ ammoniac, nitrites trong ao nuôi tôm.
Bằng phụ phẩm từ lúa gạo và giải pháp ứng dụng bộ kit đo nhanh chỉ số COD và TOC.
Trong kiểm soát nước thải công, nông nghiệp.
Giải pháp xử lý nước sử dụng các phụ phẩm từ lúa gạo để loại bỏ các khí độc hòa tan trong nước.
Gây hại đến sức khỏe và tốc độ tăng trưởng của tôm nuôi, tránh được các nguy cơ dịch bệnh.
Ngoài ra, bằng cách sử dụng bộ kit đo nhanh các chỉ số COD, TOC trong nước thải.
Sẽ giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí, xác định nhanh chất lượng nước thải ra môi trường.
Tránh nguy cơ gây bệnh do ô nhiễm.
Các giải pháp nêu trên sẽ giúp các hộ chăn nuôi, doanh nghiệp kiểm soát chặt chẽ quá trình nuôi trồng.
Theo dõi và có biện pháp can thiệp kịp thời với các tình huống xấu.
Góp phần tiết kiệm chi phí đầu vào và gia tăng giá trị sản phẩm sau thu hoạch.